Thưa quý vị và các bạn, 4 người trong một gia đình đã tử vong trong vụ cháy nhà xảy ra vào lúc 2 giờ 30 phút sáng nay tại khu phố 6, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Nạn nhân tử vong được xác định gồm bà Đoàn Thị Liên, 59 tuổi, Nguyễn Thị Ngọc Hoa, 27 tuổi là con dâu của bà Liên và Trần Long Phương Hạ, 13 tuổi, Võ Ca 5 tuổi đều là cháu của bà Liên.
Ngoài ra, hai người may mắn thoát nạn trong vụ cháy là anh Trần Trọng Hưng, con trai của bà Liên, và một em bé 1 tuổi.
Theo thông tin ban đầu, thời gian trên, những người hàng xóm nghe tiếng nổ lớn phát ra từ nhà bà Liên.
Khi mọi người đến nơi thì thấy lửa cháy dữ dội nên phá cửa xông vào chữa cháy nhưng bất thành.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai đã điều động xe chữa cháy cùng hàng chục chiến sĩ đến hiện trường và đám cháy đã được dập tắt ngay sau đó.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đang khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ vụ việc.